Thứ nhất là nữ đại gia Trương Mỹ Lan và số tài sản bị kê biên khổng lồ.
Theo kết luận điều tra, tập đoàn Vạn Thịnh Phát của nữ đại gia Trương Mỹ Lan xây dựng hệ sinh thái với hơn 1.000 doanh nghiệp.
Gồm các công ty con, công ty thành viên trong và ngoài nước, được chia thành nhiều tầng lớp.
Với hàng trăm cá nhân được thuê đứng tên đại diện pháp luật hoặc là người có quan hệ họ hàng, cán bộ, công nhân viên tập đoàn.
Trong số này có nhóm công ty ma tại Việt Nam được thành lập để lấy pháp nhân góp vốn đầu tư vào các dự án.
Vay vốn ngân hàng, thực hiện việc đảo nợ hoặc ký hợp đồng hợp tác thi công.
Ngoài ra, bà Trương Mỹ Lan còn xây dựng mạng lưới nhiều công ty vỏ bọc tại các vùng lãnh thổ, quốc gia thiên đường thuế.
Để phục vụ hoạt động đầu tư kinh doanh tại nước ngoài.
Hoặc sử dụng danh nghĩa nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Có nhiệm vụ quản lý nguồn vốn, tài sản của gia đình Trương Mỹ Lan ở nước ngoài.
Tại ngân hàng SCB, mặc dù không trực tiếp giữ chức vụ, nhưng với việc nắm giữ trên 90% cổ phần.
Bà Lan đã nắm giữ quyền điều hành, chi phối, chỉ đạo toàn bộ hoạt động của ngân hàng này.
Biến SCB trở thành công cụ tài chính để bị can tổ chức huy động tiền gửi.
Theo kết luận điều tra.
Kể từ khi ngân hàng SCB sáp nhập từ mùng 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày mùng 7 tháng 10 năm 2013.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống.
Để rút ra số tiền đặc biệt lớn sử dụng vào mục đích của bị can.
Theo đó, từ năm 2012 đến năm 2022, SCB cho vay, giải ngân cho 1.366 khách hàng.
Cá nhân và 656 tổ chức.
Trong đó, nhóm của bà Lan có hơn 2.500 khoản vay tại SCB với tổng số tiền giải ngân là hơn 1.066.000 tỷ đồng.
Bộ Công an xác định nhóm bà Lan chiếm 93% số tiền cho vay, 7% còn lại là nhóm khách hàng thông thường.
Đến năm 2022, 875 khách hàng trong nhóm bà Lan với gần 1.300 khoản vay còn dư nợ tại SCB.
Hơn 677.000 tỷ đồng.
Trong đó gồm 483.000 tỷ đồng dư nợ gốc, 193.000 tỷ đồng tiền lãi.
Các khoản nợ này đều nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Cơ quan điều tra cáo buộc từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022.
Bà Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn của SCB 545.000 tỷ đồng và chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, bà Lan còn bị cáo buộc gây thiệt hại tiền lãi phát sinh gần

Như vậy, bà Lan bị cáo buộc gây thiệt hại tổng cộng hơn 415.
Tỷ đồng. Trong thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Bị can Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo hợp thức hồ sơ vay vốn để ngân hàng SCB giải ngân cho 304 khách hàng.
Là các cá nhân, pháp nhân thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp vay 368 khoản vay.
tính đến ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Hai mươi hai còn dư nợ hơn 132 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Cơ quan điều tra xác định thiệt hại là hơn 64 tỷ đồng.
Đặc biệt để che giấu thực trạng tài chính yếu kém và các sai phạm của ngân hàng SCB.
Đồng thời để SCB không bị đưa vào diện kiểm soát đặc biệt và tiếp tục được tái cơ cấu.
Bị can Trương Mỹ Lan trực tiếp gặp gỡ, bàn bạc, trao đổi với Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Đồng thời là trưởng đoàn thanh tra.
Bà Lan còn chỉ đạo ông Võ Tấn Hoàng Văn, tổng giám đốc với ngân hàng SCB tiếp xúc.
Đặt vấn đề trực tiếp đưa tiền cho bà Đỗ Thị Nhàn và đưa tiền quà bồi dưỡng các thành viên trong đoàn thanh tra.
Trong vụ án này, Bộ Công an đã thu giữ tổng số tiền là gần 599 tỷ đồng và gần 15 triệu đô la Mỹ.
Liên quan đến bị can Trương Mỹ Lan và các bị can.
Đồng thời phong tỏa 43 tài khoản ngân hàng của các bị can.
Và các cá nhân đứng tên hộ bị can.
Tổng số tiền phong tỏa là 1.896 tỷ đồng và gần 8,5 triệu đô la Mỹ.
Công ty cổ phần Kim Cương do Trương Mỹ Lan nắm 66% vốn cũng bị ngăn chặn giao dịch.
Với số dư là hơn 789 tỷ đồng trong tài khoản mở tại SCB.
Về bất động sản của bà Trương Mỹ Lan.
Bộ Công an đã tiến hành tạm giữ 1.266 bản chính giấy chứng nhận đăng ký quyền sử dụng đất.
Giấy chứng nhận công trình xây dựng.
Bản phô tô giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ đỏ tại tái định cư khu công nghiệp An Nhật Tân, tỉnh Long An.
Danh sách 269 nhà đất cho thuê và 21 hợp đồng công chứng.
Thỏa thuận bồi thường các thửa đất thuộc dự án Phước Kiểng, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Về bất động sản của bà Trương Mỹ Lan.
Bộ Công an đã tiến hành kê biên đối với một hai trăm.
Bất động sản liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra còn có một du thuyền, hai tàu, 19 chiếc ô tô, một số sổ tiết kiệm.
Bộ Công an cũng tiến hành kê biên đối với một hai trăm.
Bất động sản liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Như nhà đất ở số 19, 21, 23, 25 phố Nguyễn Huệ, quận 1.
Nhà đất số 232 Trần Hưng Đạo, quận 5.
Số 66 Phó Đức Chính, quận 1 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Các tài sản liên quan đến bà Trương Mỹ Lan bị kê biên là.
Hơn 857 triệu cổ phần tại SCB và các cá nhân đứng tên hộ.
Kê biên 61 bất động sản và ngăn chặn giao dịch 8 bất động sản của các bị can trong vụ án.
Ngoài ra còn có một du thuyền, hai tàu, 19 chiếc ô tô, một số sổ tiết kiệm.
Thứ hai là Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng.
Và vụ án chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng trái phiếu của nhà đầu tư.
Ngày 22 tháng 11 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng.
Truy tố ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Con trai ông Dũng là Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh.
Và 13 người khác bị truy tố cùng tội danh trên.
Cơ quan truy tố cáo buộc ông Dũng cùng các đồng phạm bàn bạc lên kế hoạch.
Thực hiện các phương án gian dối trong phát hành trái phiếu và chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn của các nhà đầu tư.
Theo cáo trạng, công ty Tân Hoàng Minh được thành lập vào năm một nghìn chín.
Ông Đỗ Anh Dũng góp 5.100 tỷ đồng, chiếm hơn 51.
Để mở rộng lĩnh vực kinh doanh, ông Dũng thành lập thêm 45 công ty.
Rồi chỉ định người nhà hoặc cá nhân, pháp nhân liên quan đến Tân Hoàng Minh đứng tên pháp nhân.
Đầu năm 2021, tài chính của tập đoàn Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn.
Nợ ngân hàng gần 20.000 tỷ đồng.
Chưa kể 8 gói trái phiếu.
Mà công ty đã phát hành.
Để tháo gỡ khó khăn, ông Dũng chỉ đạo con trai mình tìm cách phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ để huy động vốn.
Ba công ty con được Tân Hoàng Minh dùng để phát hành trái phiếu là công ty bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư dịch vụ khách sạn Soleil.
Và công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Do kết quả hoạt động của cả ba công ty không đủ điều kiện phát hành, trào bán trái phiếu.
Nên Đỗ Hoàng Việt chỉ đạo thuộc cấp nghiên cứu chỉnh sửa báo cáo tài chính.
Theo hướng không đúng với thực tế.
Từ đó các báo cáo tài chính được đánh bóng, tạo lãi khống để đủ điều kiện phát hành trái phiếu.
Ông Dũng và các đồng phạm bị cơ quan truy tố cáo buộc thông qua phát hành trái phiếu đã chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng.
Của 6.630 khách hàng.
Bằng cách thức trên, công ty Ngôi Sao Việt, Soleil, Cung điện Mùa Đông đã phát hành 9 gói trái phiếu riêng lẻ.
Tổng trị giá là 10.030 tỷ đồng.
Tân Hoàng Minh sau đó ký các hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Và cho tổ chức chạy dòng tiền khống để tạo lập giá trị ảo của trái phiếu.
Dòng tiền sẽ chạy từ Tân Hoàng Minh sang các công ty phát hành rồi lại chuyển tiếp cho các cá nhân.
Tổng cộng, Tân Hoàng Minh huy động được gần 14.000 tỷ đồng của người mua trái phiếu.
Con số này chênh lệch với 10.030 tỷ đồng.
Với lý do là Tân Hoàng Minh chia nhỏ kỳ hạn so với kỳ hạn gốc rồi mua đi bán lại nhiều lần.
Ông Dũng và các đồng phạm bị cơ quan truy tố cáo buộc.
Thông qua phát hành trái phiếu đã chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng của 6.630 khách hàng.
Với dòng tiền kiếm được từ việc bán trái phiếu.
Tân Hoàng Minh sử dụng hơn 5.100 tỷ đồng.
Tiền của người mua trái phiếu sau trả cho người mua trước đến hạn.
Trả hơn 1.900 tỷ đồng nợ quá hạn vay ngân hàng.
Chi hơn 3.800 tỷ đồng mua cổ phần.
Hợp tác đầu tư nhiều dự án.
Sử dụng 585 tỷ đồng để đặt cọc đấu giá đất Thủ Thiêm.
Ông Dũng còn dùng hơn 929 tỷ đồng để thanh toán các khoản chi phí của Tân Hoàng Minh.
Chuyển 801 tỷ đồng đầu tư chứng khoán, trả nợ cá nhân, mua bán ngoại tệ.
Quá trình điều tra, ông Dũng đã nộp lại và Bộ Công an thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng.
Khắc phục toàn bộ hậu quả của vụ án.
Thứ ba là Trịnh Văn Quyết và loạt chiêu trò tăng vốn ảo trên thị trường chứng khoán.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã hoàn tất kết quả điều tra vụ án hình sự thao túng thị trường chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS, Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty liên quan.
Trong vụ án, Trịnh Văn Quyết sinh năm 1975, cựu chủ tịch FLC và 20 bị can.
Về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thao túng thị trường chứng khoán.
Giúp sức cho Trịnh Văn Quyết có em gái của ông ta là bị can Trịnh Thị Minh Huế.
Sinh năm 1981, bà Huế bị truy tố cả về hai tội danh nói trên.
Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch FLC có trình độ hiểu biết về pháp luật và lĩnh vực tài chính ngân hàng, chứng khoán.
Nhưng đã lợi dụng các quy định của pháp luật về hoạt động chứng khoán để thực hiện hành vi phạm tội nhiều lần.
Với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, thu lợi bất chính đặc biệt lớn và gây thiệt hại cho các nhà đầu tư.
Kết luận điều tra thể hiện Trịnh Văn Quyết có trình độ hiểu biết về pháp luật và lĩnh vực tài chính ngân hàng, chứng khoán.
Sáng lập công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty chứng khoán BOS và 50 công ty khác.
Tuy vậy, cựu chủ tịch FLC đã lợi dụng các quy định của pháp luật về hoạt động chứng khoán để thực hiện hành vi phạm tội nhiều lần.
Với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, thu lợi bất chính, đặc biệt lớn và gây thiệt hại cho các nhà đầu tư.
Trịnh Văn Quyết còn lôi kéo, tác động những người thân trong gia đình, bạn bè thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra đánh giá hành vi của Trịnh Văn Quyết đã đủ yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với vai trò chủ mưu cầm đầu, vừa là người thực hiện tội phạm.
Theo kết luận, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo người thân, nhân viên và các công ty con sử dụng khoản chứng khoán để thổi giá và các mã AMD, HAI, GAB, FLC, ART, qua đó hưởng lợi bất chính 723 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Quyết còn phù phép nâng khống vốn của công ty cổ phần xây dựng Pharos từ.

Sau đó bị can đề nghị đăng ký niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS của công ty cổ phần xây dựng Pharos trên Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm để bán, chiếm đoạt 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Số tiền thu lợi bất chính, Trịnh Văn Quyết dùng để mua cổ phần tại các hãng hàng không Bamboo Airways, trả nợ, gửi vào tài khoản chứng khoán và chi tiêu cá nhân.
Thứ tư là gia đình ông chủ Tân Hiệp.
Pháp, từ hợp đồng giả đến cách trốn thuế, chiếm đoạt tài sản.
Ông Trần Quý Thanh, 70 tuổi, cùng hai con gái là bà Trần Uyên Phương, 42 tuổi, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Và Trần Ngọc Bích, 39 tuổi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát, bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng quy định về cho vay, hợp đồng chuyển nhượng.
Ông Trần Quý Thanh cùng hai con gái và một số người đã cho vay lấy lãi dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng.
Nhà chức trách cáo buộc lợi dụng quy định về cho vay, hợp đồng chuyển nhượng.
Ông Thanh cùng hai con gái và một số người đã cho vay lấy lãi dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng.
Khi cho vay, ông Thanh không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản mà buộc các doanh nghiệp, cá nhân phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án, cổ phần trong dự án.
Giá trị của các dự án bất động sản ghi trong hợp đồng có giá trị thấp hơn nhiều so với thực tế.
Theo cơ quan điều tra, khi bên vay làm thủ tục chuyển nhượng tài sản cho bên Tân Hiệp Phát.
Ông Thanh chỉ đạo hai con gái làm thủ tục sang tên cho mình để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Dù bên vay trả đủ gốc và nợ lãi theo thỏa thuận, ông Thanh đã dùng thủ đoạn gian dối hoặc các lý do để không trả lại tài sản.
Theo Bộ Công an, tháng 11 năm 2000.
Ông Thanh cho đại gia Đặng Thị Kim Oanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Kim Oanh Đồng Nai.
Vay 350 tỷ đồng, nhưng đến tháng 8 năm 2020 đã chiếm đoạt dự án Minh Thành có giá trị là 533 tỷ đồng.
Trừ đi 350 tỷ đồng đã chuyển cho bà Oanh, ông Thanh bị cáo buộc đã chiếm đoạt 183 tỷ đồng.
Với dự án Nhân Thành, ba bố con ông Thanh đã cho bà Oanh vay 150 tỷ đồng từ tháng 11 năm.
Nhưng đến tháng 8 năm 2020 đã chiếm đoạt dự án 567 tỷ đồng.
Trừ đi số tiền đã giải ngân, ông Thanh bị cáo buộc chiếm đoạt dự án này là 417 tỷ đồng.
Ngoài vụ án lừa đảo của báo Anh, ông Thanh cùng hai cô con gái bị cáo buộc gây ra 3 vụ chiếm đoạt tài sản khác với cùng một thủ đoạn.
Theo kết luận, ông Thanh bị cáo buộc chiếm đoạt 767 tỷ đồng, Trần Uyên Phương 350 tỷ đồng và Trần Ngọc Bích 600 tỷ đồng.
Bộ Công an kết luận, từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 3 năm 2019, ông Thanh và Cò, người chuyển giúp ông Thanh cho vay lãi, đã cho ông Nguyễn Văn Trung vay 35 tỷ đồng với lãi suất là 3% một tháng.
Theo thỏa thuận, ông Trung phải làm thủ tục chuyển nhượng cho phía ông Thanh 29 thửa đất có trị giá là 48 tỷ đồng tại 230 Hồ Ngọc Lãm, phường An Lạc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 3 năm 2019.
Khi ông Trung đề nghị trả 35 tỷ đồng tiền gốc trước thời hạn 16 ngày, thì ông Thanh yêu cầu phải nộp thêm 14 tỷ đồng mà không có lý do.
Bởi không nộp được thêm tiền nên Trung bị nhóm ông Thanh chiếm đoạt 29 thửa đất có giá trị 83 tỷ đồng.
Trừ đi 35 tỷ đồng đã giải ngân, ông Thanh bị cáo buộc là đã chiếm đoạt 48 tỷ đồng của ông Trung.
Tương tự, ông Thanh cùng hai cô con gái bị cáo buộc đã chiếm đoạt 4 thửa đất tại xã Hiệp Phụng, huyện Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức của ông Lâm Sơn Hoàng có giá trị là 195 tỷ đồng.
Trừ đi 115 tỷ đồng tiền gốc đã giải ngân, ông Thanh bị cáo buộc đã chiếm đoạt 80 tỷ đồng.
Trong vụ thứ ba, ông chiếm đoạt hai thửa đất tại 643 và 643A Kinh Dương Vương, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Có giá trị là 118 tỷ đồng của anh Nguyễn Huy Đông.
Trừ đi 80 tỷ đồng đã giải ngân, ông Thanh bị cáo buộc là đã chiếm đoạt của anh Đông 38 tỷ đồng.
Theo kết luận, ông Thanh bị cáo buộc chiếm đoạt 767 tỷ đồng, Trần Uyên Phương 350 tỷ đồng và Trần Ngọc Bích 600 tỷ đồng.
Thứ năm là Phạm Công Danh, mua ngân hàng vì nhắm đến bất động sản, chi lãi vượt trần.
Những mối quan hệ tín dụng giữa Phạm Công Danh và nhóm bà Bích, Trần Ngọc Bích, con gái Chủ tịch Tân Hiệp Phát.
Và nhóm Phú Mỹ của bà Hứa Thị Phấn là tác nhân chính của vụ này.
Tuy nhiên, sau lời khai của các bên liên quan thì nguồn cơn của sự việc lại chính là đẩy đưa của Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Dương.
Giấc mộng làm chủ của ngân hàng của Phạm Công Danh đã được Hà Văn Thắm kích hoạt bằng những lời đường mật.
Nghe lời Hà Văn Thắm, Phạm Công Danh đổ tiền vào giải cứu Trustbank và đó là những dấu chân đầu tiên bước vào vũng lầy tại ngân hàng này.
Theo hồ sơ thì Danh mua 85 cổ phần tại ngân hàng Trust Bank từ nhóm Phú Mỹ.
Với giá là 4.600 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Phạm Công Danh khai rằng ban đầu không biết nhóm Phú Mỹ mà ông ta đến với Trust Bank bắt đầu từ Hà Văn Thắm.
Sau nhiều lần tiếp xúc với ông Thắm, đặt vấn đề về việc đầu tư ngân hàng trong lĩnh vực xây dựng.
Ông Thắm khuyên Phạm Công Danh, anh làm ngân hàng mới làm chi, để tôi giới thiệu cho anh một ngân hàng.
Qua đó, Phạm Công Danh trả cho Hà Văn Thắm 500 tỷ đồng tiền quan hệ để nhận chuyển nhượng 85% cổ phần từ nhóm Phú Mỹ.
Mặc dù thời điểm đó ngân hàng nhà nước không cho phép chuyển nhượng.
Do đầu tư quá nhiều tiền, đưa cho Hà Văn Thắm 500 tỷ đồng lại không thể thành lập ngân hàng mới.
Mà chỉ có thể tái cơ cấu ngân hàng nên Đông Danh bỏ tiền vào đấy rất nhiều.
Đây là nguyên nhân lớn nhất mà tôi không thể rút chân ra khỏi ngân hàng Đại Tín.
Ông Phạm Công Danh nói.
Và đây là yếu tố dẫn đến sai lầm có hệ thống của Phạm Công Danh sau khi tiếp quản ngân hàng Đại Tín.
việc không có nghiệp vụ với ngân hàng đại tín là một nguyên nhân lớn nhất
Nhưng Phạm Công Danh rót tiền vào tham gia giải cứu một ngân hàng là điều mà ít ai ngờ tới.
Cũng vì thiếu nghiệp vụ nên những tác động của Hà Văn Thắm đã khiến cho Phạm Công Danh.
Không thể biết được bên kia cánh cửa ngân hàng là vực thẳm.
Sau khi làm chủ ngân hàng, Danh đã bị sốc vì không ngờ ngân hàng lại xấu đến mức đó.
Thanh khoản thiếu hụt khi chỉ cần rút 1 đến 2 tỷ đồng ra là rất khó.
Ngân hàng lại trong diện kiểm soát đặc biệt, không được tăng trưởng tín dụng.
Trong khi nợ khó đòi và nợ xấu cao, dư nợ lại tập trung ở một nhóm khách hàng lên tới 95%.
Phạm Công Danh nói.
Có khách hàng ở Cần Thơ cần rút tiền và ngân hàng cần huy động để trả.
Có khi tôi phải lấy tiền của tôi để gửi vào cho khách rút.
Tôi cũng đã nghĩ tình trạng ngân hàng là xấu, nhưng không ngờ lại xấu đến thế.
Tôi đã báo cáo không có khả năng làm, dù đã bỏ số tiền lớn.
Việc này chỉ có ngân hàng nhà nước mới làm được.
Nhưng lúc đó đấu tranh không nổi.
Trong hồ sơ tái cơ cấu ngân hàng có danh sách hơn 20 người và một tổ chức đưa vào.
Tuy nhiên, những người này không có tiền.
Thậm chí danh sách này được đưa vào để hợp thức hóa đề án tái cơ cấu.
Nhìn tổng thể vụ việc, từ nguồn tiền mua ngân hàng chi trả lãi vượt mức của Phạm Công Danh.
Đều xoay quanh khoản tiền gửi của cả nhóm Trần Ngọc Bích, con gái ông chủ Tân Hiệp Phát.
Hàng trăm khoản vay đã được Phạm Công Danh phù phép để có thể luân chuyển hàng nghìn tỷ đồng.
Cho các thương vụ của mình.
Những hành động liều lĩnh này được thực hiện khi Danh có quyền kiểm soát tại ngân hàng Đại Tín.
Mà sau này là ngân hàng xây dựng.
Khi đó, bị cáo vay tiền của nhóm Trần Ngọc Bích để trả cho nhóm của bà Hứa Thị Phấn.
Rồi hy vọng lấy được tài sản của bà Hứa Thị Phấn để thế chấp ngân hàng.
Hoặc bán đi để trả tiền cho nhóm bà Bích.
Nhưng nhóm bà Phấn không chịu giao tài sản nên bị cáo không còn trả tiền cho nhóm bà Bích.
Phải tiếp tục vay tiền của nhóm bà Bích để trả những khoản vay trước đó.
Phạm Công Danh nói.
Có thể thấy Phạm Công Danh đã dùng tiền của ngân hàng xây dựng.
Bao gồm cả tiền từ nhóm Trần Ngọc Bích để trả cho nhóm của bà Phấn.
Nhưng mọi dữ liệu của Danh đều phá sản khi tài sản từ nhóm bà Phấn chưa được chuyển giao.
Cũng như cấm chuyển nhượng.
Đây là lý do khiến Phạm Công Danh gục ngã trên khoản tiền của nhóm bà Bích.